theo hình thức đỗ xe này vừa tiện dụng cho chủ phương tiện trong việc tìm kiếm điểm đỗ

nên thành phố hà nội đã có chủ trương giao cho sở giao thông vận tải nhân rộng hình thức này trên nhiều tuyến phố
Tác quản lý xây dựng tại các khu đô thị mới, phòng chống cháy nổ tại các nhà chung cư, ô nhiễm môi trường sông Nhuệ. Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa cho biết, tiếp sau hai điểm trên hai tuyến phố Trần Hưng Đạo và Lý Thường Kiệt, thời gian tới, hình thức đỗ xe theo công nghệ iParking sẽ được nhân rộng trên 150 điểm. Do hình thức đỗ xe này vừa tiện dụng cho chủ phương tiện trong việc tìm kiếm điểm đỗ, thanh toán hoàn toàn tự động, vừa giúp sở ngành liên quan quản lý tốt hơn hoạt động của giao thông tĩnh nói chung, nên thành phố Hà Nội đã có chủ trương giao cho Sở Giao thông Vận tải nhân rộng hình thức này trên nhiều tuyến phố. Theo đó, sau một thời gian khảo sát, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa xây dựng xong phương án nhân rộng hình thức này ra trên 150 điểm.
Tất cả các điểm mở rộng này sẽ nằm trên các tuyến phố tại 4 quận trung tâm là Hoàn Kiếm, Ba Đình, Hai Bà Trưng và quận Đống Đa.
Hiện nay, tại một số bệnh viện trên địa bàn Hà Nội ghi nhận số ca mắc sởi gia tăng.
Mặc dù thời điểm thuận lợi cho virus sởi phát triển thường là vào mùa đông xuân.
Tuy nhiên hiện nay đã chớm hè nhưng có nhiều trẻ mắc sởi phải tới điều trị.
Chỉ tính từ đầu tháng 5, riêng tại khoa nhi tổng hợp Bệnh viện Sanh Pôn đã tiếp nhận tới gần 40 ca mắc sởi.
Theo đại diện Trung tâm Y tế Dự phòng cho biết, dù không phải mùa dịch nhưng năm 2018, số ca sởi đúng là có gia tăng.
Bệnh có chu kỳ từ 3 đến 5 năm thì một năm có dịch, năm ghi nhận dịch gần nhất là năm 2000.
Vì thế năm 2018 và 2019 là năm số ca mắc có thể gia tăng, nguyên nhân chính vẫn là do trẻ chưa được tiêm phòng.
Theo các chuyên gia, những trẻ chưa được tiêm, nguy cơ mắc là 100% nếu tiếp xúc với nguồn bệnh.
Hà Nội cũng đã triển khai các điểm tiêm sởi rộng khắp trên địa bàn để bảo đảm công tác tiêm phòng sởi cho trẻ.
Hiện nay sởi ghi nhận rải rác quanh năm chứ không chỉ tập trung vào mỗi vụ đông xuân.
Việc tiêm phòng sởi đầy đủ cho trẻ là vô cùng quan trọng để bảo đảm cho các em nhỏ có được miễn dịch phòng bệnh tối đa.
Thưa quý vị, sau 10 năm thực hiện nghị quyết số 15 năm 2008 của Quốc hội về việc hợp nhất, mở rộng địa giới hành chính Hà Nội.
Và một số tỉnh lân cận.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô đã phát huy truyền thống đoàn kết, nỗ lực phấn đấu và đạt được những kết quả nổi bật.
Diện mạo thủ đô đã thay đổi rõ nét với bức tranh đô thị hiện đại.
Mời quý vị theo dõi những ghi nhận sau.
Sau 10 năm mở rộng địa giới hành chính, quy mô tổng sản phẩm trên địa bàn thủ đô đã tăng đáng kể.
Trong 10 năm qua tăng gần 2 lần.
Năm 2017 đạt 519.568 tỷ đồng.
Thu nhập bình quân đầu người năm 2017 đạt 86 triệu đồng trên một người, gấp 2,3 lần so với năm 2008.
Thu chi ngân sách luôn bảo đảm được dự toán trung ương và Hội đồng Nhân dân thành phố giao, tự cân đối và đóng góp quan trọng vào ngân sách trung ương.
Năm 2017, thu ngân sách đạt 212.276 tỷ đồng, gấp 3 lần so với năm 2008. Trên 200.000 tỷ ở đây đối với Hà Nội là thu nội địa là chính, đấy là thể hiện thực sự sức mạnh.
vượt nhiều so với chỉ tiêu ban đầu đấy là minh chứng cho sự chỉ đạo đồng bộ quyết liệt

Cùng với đó, thành phố cũng thực hiện tốt yêu cầu bảo đảm ổn định chính trị.
Củng cố quốc phòng an ninh, giữ vững trật tự, an toàn xã hội trong mọi tình huống.
Hệ thống chính trị từ thành phố đến cơ sở được củng cố, kiện toàn, hiệu quả, công tác đối ngoại.
Hợp tác phát triển, hội nhập kinh tế quốc tế được mở rộng.
Ngày càng nâng cao được vị thế, vai trò của thủ đô trong nước, khu vực và quốc tế.
Hệ thống này dựa trên sự tham gia tích cực của các bên liên quan, bao gồm người tiêu dùng, công ty phân phối, cơ quan quản lý nhà nước và các đối tượng quan tâm khác.
Quá trình sản xuất và thu hoạch thường xuyên được giám sát, điều tra đảm bảo phát hiện, khắc phục những sai phạm nhỏ và loại bỏ các nhóm sản xuất, các sản phẩm sai phạm nghiêm trọng nhằm nâng cao trách nhiệm của người sản xuất, tạo niềm tin của người tiêu dùng đối với rau an toàn.
Tế của sản phẩm. Từ khi thực hiện cái mô hình sản xuất BCS, rau theo mô hình BCS thì tôi thấy là hiệu quả rất là rõ rệt.
Ý thức của người sản xuất rau được nâng cao. Sau khi sử dụng thuốc bảo vệ thực vật, họ đều có quyển sổ, cuốn sổ nhật ký ghi chép đầy đủ các tên thuốc và cập nhật hàng ngày.
Bên cạnh những thuận lợi vẫn còn một số mặt hạn chế cần sớm được khắc phục.
Trong đó hạn chế lớn nhất đó là thiếu các chính sách khuyến khích phát triển chuỗi, đặc biệt trong các khâu tiêu thụ sản phẩm, bảo quản sản phẩm, chưa có quy định về thông tin tem, mã.
Đối với thực phẩm tươi sống bán lẻ để truy xuất nguồn gốc xuất xứ, dẫn đến cạnh tranh không công bằng và người tiêu dùng khó phân biệt.
Để mô hình chuỗi an toàn thực phẩm áp dụng PGS phát huy hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.
Cần có những chính sách khuyến khích phát triển chuỗi liên kết an toàn thực phẩm, ban hành quy định tạm thời về thông tin đối với thực phẩm tươi sống bán lẻ.
Bên cạnh đó, các quận huyện, xã phường cần tăng cường trách nhiệm quản lý nhà nước về chất lượng vật tư nông nghiệp và an toàn thực phẩm.
Có như vậy, hiệu quả của các mô hình chuỗi an toàn thực phẩm áp dụng mô hình PGS mới phát huy được hết hiệu quả và mục tiêu đã đề ra.
Từ cái đánh giá những kết quả vừa rồi thì chúng tôi thấy rằng là quan trọng nhất là lòng.
Tin của doanh nghiệp với người sản xuất và cái lòng tin của người tiêu dùng đối với doanh nghiệp và cả người sản xuất.
Thế cho nên là chúng tôi như vậy tin tưởng là nó sẽ phát triển tốt trong thời gian tới.
Không những ở Hà Nội, nếu các tỉnh thành khác mà áp dụng chúng tôi nghĩ là cũng là phù hợp và nó sẽ tiến tới cái đích mà chúng ta kiểm soát được cái dư lượng thuốc bảo vệ thực vật.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.